Công an quận 8 tp Hcm đang điều tra nguyên nhân vụ cháy xảy ra trên đường Chánh Hưng.
Khiến một căn nhà bị thiêu rụi và hai căn khác bị cháy lan.
Thông tin ban đầu, chiều tối ngày 12 tháng 7, căn nhà trên đường Chánh Hưng.
Đoạn gần cầu Chánh Hưng bất ngờ bốc cháy dữ dội.
Trong ít phút, ngọn lửa lan nhanh bao trùm toàn bộ căn nhà.
Và khói đen bốc cao hàng chục mét khiến việc chữa cháy ban đầu không hiệu quả.
Sợ bị cháy lan, các hộ dân xung quanh hốt hoảng ôm tài sản tháo chạy ra ngoài.
Đồng thời giải cứu một cụ ông ra ngoài an toàn.
Cảnh sát phòng cháy chữa cháy tiếp nhận tin báo.
Đã có mặt triển khai lực lượng dập lửa ngăn ngừa cháy lan.
Sau khoảng một giờ đám cháy được dập tắt.
Tuy nhiên nhiều tài sản trong căn nhà đã bị thiêu rụi.
Hai căn nhà lân cận cũng bị ảnh hưởng.
Nguyên nhân vụ cháy đang được tiếp tục điều tra.